Thái Nguyên với số tiền 3.843 tỷ đồng từ nguồn vốn ODA vay của Trung Quốc hứa hẹn sẽ đem lại bộ mặt mới cho ngành thép Việt Nam. Tuy nhiên, sau gần 10 năm triển khai, vốn đã đội lên.
Cuộc họp của các bộ ban ngành để tìm liều thuốc chữa trị cho dự án này, thì mới đây, Thủ tướng Chính phủ cũng đành phải quyết định không rót vốn vào nữa bởi.
Không thể phát huy hiệu quả. Hơn 8.000 tỷ đồng vay của Trung Quốc lại được cộng dồn vào quỹ nợ công và cái còn chỉ là một cơ.
Đã hoen gỉ, chưa biết để làm gì.